Sinh năm 1991, trú tại thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương. Trước đó vào khoảng 14 giờ 30 phút, Nguyễn Thành Đạt vào.